Cơ bản người dân chịu ảnh hưởng từ sự cố môi trường biển trên địa bàn tỉnh Quảng Trị đã nhận được tiền bồi thường.
Số tiền tuy chưa đủ để bồi đắp những thiệt hại, nhưng phần nào đã giúp bà con có nguồn kinh phí khắc phục khó khăn trước mắt.
Hiện nay người dân các địa phương cũng như các ngành chức năng đã có những kế hoạch để giúp người dân sử dụng nguồn tiền này có hiệu quả.
Chị Lê Thị Trang, thôn Hà Tây, xã Triệu An, huyện Triệu Phong vừa nhận được số tiền gần 35 triệu đồng tiền đền bù sau sự cố môi trường biển.
Vợ chồng chị chủ yếu sinh sống nhờ biển, chồng đánh bắt cá, vợ buôn bán cá nên đời sống rất khó khăn khi biển gặp sự cố.
Nguồn tiền hỗ trợ tuy chưa nhiều nhưng đã phần nào giúp gia đình chị có thêm điều kiện để chuyển đổi sinh kế.
Trước mắt đền bù về thì sắm thêm lưới chài rồi làm ăn.
Có con được đồng mô thì vừa rồi huyện với xã ủng hộ cho con bò, chứ có đồng mô là muốn mua thêm con để giữ cho luôn.
Tính đến nay, tỉnh Quảng Trị đã chi trả hơn 202 tỷ đồng tiền bồi thường đợt 1 cho 16 xã thuộc 4 huyện ven biển của tỉnh Quảng Trị.
Bao gồm Vĩnh Linh, Gio Linh, Triều Phong và Hải Lăng.
Phần lớn người dân đều phấn khởi sử dụng nguồn tiền để khôi phục sản xuất, tiếp tục nâng cấp tàu thuyền.
Mua sắm ngư lưới cụ và vươn khơi bám biển.
Bên cạnh đó, người dân tích cực chuyển đổi sinh kế, tập trung chăn nuôi trồng trọt nhằm mang lại giá trị kinh tế cao.
Chính quyền các địa phương cũng như các ngành chức năng, các tổ chức đoàn thể đã có những giải pháp nhằm định hướng hỗ trợ người dân.
Trong việc sử dụng tiền đền bù đúng mục đích, khôi phục sản xuất.
Kế hoạch của địa phương chúng tôi cũng là khuyến khích động viên người dân là sớm sử dụng cái đồng tiền này cho có mục đích, không nên lãng phí, tập trung vào các cái ngành nghề.
chính quyền các địa phương cũng như các ngành chức năng các tổ chức đoàn thể đã có những giải pháp nhằm định hướng hỗ trợ người dân trong việc sử dụng tiền đền bù đích khôi phục sản xuất
chính quyền các địa phương cũng như các ngành chức năng các tổ chức đoàn thể đã có những giải pháp nhằm định hướng hỗ trợ người dân trong việc sử dụng tiền đền bù đích khôi phục sản xuất